Lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác điểm đỗ xe Hà Nội vừa có kiến nghị thành phố và Sở Giao thông Vận tải Hà Nội nghiên cứu xem xét.
Để nhân rộng mô hình đỗ xe theo ngày chẵn lẻ trên một số tuyến phố khác để góp phần giải quyết nhu cầu đỗ xe của nhân dân.
Dự kiến một số tuyến phố mà công ty khai thác điểm đỗ xe đề xuất đỗ xe ngày chẵn lẻ tiếp là phố Nguyễn Gia Thiều, phố Cửa Đông, quận Hoàn Kiếm.
Phố Trần Xuân Soạn, phố Lê Đại Hành, quận Hai Bà Trưng và một số tuyến phố khác đủ điều kiện trên địa bàn các quận còn lại.
Trước đó, từ ngày 5 tháng 12 năm 2016, Hà Nội đã thực hiện thí điểm đỗ xe theo ngày chẵn lẻ trên tuyến phố Dã Tượng, quận Hoàn Kiếm và nhận được sự hưởng ứng của người dân.
Tới đây, Sở Giao thông Vận tải sẽ tiếp tục phối hợp với liên ngành, Ủy ban nhân dân các quận để tổ chức khảo sát cụ thể và thống nhất triển khai trên các tuyến phố khác đủ điều kiện.
áp dụng nhân rộng trên địa bàn thành phố trong năm hai nghìn mười bảy